Liên quan đến việc tiêm mũi 3, Bộ Y tế từng có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố đề nghị cần tăng cường và quyết liệt hơn nữa trong việc triển khai tiêm chủng mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên, vận động người dân tham gia tiêm chủng kịp thời và đầy đủ để đạt được hiệu quả phòng bệnh tốt nhất.
Chỉ trong khoảng một tuần, đã có thêm 14 tỉnh thành, nâng tổng số từ 31 lên 45 tỉnh thành phố thực hiện triển khai hiệu quả chiến dịch tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Cho đến hiện tại, tổng số mũi tiêm đã đạt 575.771 mũi. Với tiến độ này, mục tiêu của Bộ Y tế cũng đặt ra là hoàn thành tiêm chủng trong quý 2 năm 2022, có thể khả thi.
Song việc tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ không chỉ cần nhanh chóng mà cần đảm bảo yếu tố được ưu tiên hàng đầu là an toàn và hiệu quả.